Cha ruột là ông Bùi Văn Nghĩa để đi chơi, đến 18 giờ thì trở về nhà ngủ. Đến khoảng 1 giờ 30 phút đêm, Cường thức dậy, lấy dao đi thẳng đến giường ngủ của ông Nghĩa, chém liên tiếp vào vùng đầu, làm ông Nghĩa bị thương nặng.
Bùi Trí Cường là đối tượng đã từng điều trị bệnh rối loạn thần kinh do sử dụng nhiều loại ma túy và các chất kích thích thần kinh khác.